Lãng phí nguồn lực sông Rạch Sài Gòn là thông tin mà báo Thanh Niên mang đến cho bạn đọc.
Chiếm đến 16,8% diện tích với gần 3.000 sông rạch dài hơn 4,3 triệu mét.
Hệ thống sông kênh rạch không chỉ là điểm nhấn đặc biệt của thành phố Hồ Chí Minh mà còn là nguồn lực khổng lồ.
Nhưng do chưa được quy hoạch tổng thể, chưa được kè bờ và tình trạng sông rạch bị lấn chiếm sạt lở.
Ô nhiễm nghiêm trọng đã khiến cho nguồn lực này bị lãng phí.
bộ công thương yêu cầu sáu trăm linh diện tích
Trăm gian hàng và website gỡ bỏ hơn 3.750 sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Đây cũng là nội dung bài viết dùng livestream trên Facebook bán hàng giả hàng nhái trên báo Lao động.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội cho biết tình trạng kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Hàng xâm phạm sở hữu trí tuệ đang diễn biến ngày một tinh vi, xảo quyệt trên không gian mạng internet.
Phần lớn đối tượng bán hàng giả, hàng nhái trên mạng xã hội đều không có địa điểm.
Trụ sở cố định nên việc tìm kiếm.
Để kiểm tra gặp nhiều khó khăn.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề đáng chú ý.
Niêm yết giá có luật vẫn phải đôi co.
Tình trạng không niêm yết giá, niêm yết giá một đằng bán một nẻo, không xuất hóa đơn.
Xảy ra tràn lan trên thị trường, đôi khi dẫn đến đôi co giữa bên bán và người mua.
Dù luật quy định rất rõ.
Theo đó, giá niêm yết đã bao gồm thuế, phí và lệ phí nếu có.
Nhưng trên thực tế vẫn nhan nhản các kiểu niêm yết giá gây nhầm lẫn, tưởng rẻ.
Nhưng chưa có thuế phí.
Điều này không chỉ gây khó chịu cho người tiêu dùng.
Mà còn tạo ra sự cạnh tranh không lành mạnh và gây thất thu thuế.
Báo Hà Nội mới nêu thông tin về việc úng ngập cục bộ tại một số khu vực.
Cần giải pháp trước mắt và lâu dài.
Đợt mưa lớn cuối tháng 7 và ảnh hưởng của cơn bão số 3 đầu tháng 8 năm 2000.
Trong khi các điểm úng ngập tại khu vực nội đô sau 2 đến 3 giờ, nước cơ bản tiêu thoát.
Thì một số khu vực tại quận Long Biên và các khu đô thị.
Dọc đại lộ Thăng Long thuộc địa phận huyện Hoài Đức úng ngập kéo dài nhiều ngày.
Giải pháp lâu dài và căn cơ được đưa ra.
Đó chính là đặt các trạm bơm công suất cao tại các khu úng ngập.
Được kỳ vọng, tình trạng úng ngập cục bộ tại các điểm nói trên sẽ sớm được khắc phục.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.